Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng Bùi Thị Loan, sinh năm 1969, quê ở tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, từ tháng 9 năm 2013, Loan được thuê làm người giúp việc cho gia đình chị Trâm Anh trên đường Quang Trung, phường 11, quận Gò Vấp.
Đến khoảng 5 giờ ngày 9 tháng 8, khi đang lau dọn trên lầu 1 thì Loan trông thấy ba cọc tiền khoảng hơn 200 triệu đồng trong hộc bàn.
Loan liền nảy sinh ý định trộm tiền rồi đem cất giấu trong phòng mình, sau đó tiếp tục làm việc.
Khoảng 8 giờ cùng ngày, chị Anh thức dậy phát hiện mất số tiền trên, nghi ngờ Loan lấy trộm nên đưa Loan đến cơ quan công an trình báo.
Tại đây, Loan nhất quyết không thừa nhận hành vi trộm cắp của mình cho đến khi lực lượng chức năng phát hiện ra chỗ cất giấu số tiền trên.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.